Có rất nhiều lĩnh vực mà bệnh viện đang đầu tư để nâng cao trình độ chuyên môn như lĩnh vực về chấn thương chỉnh hình, lĩnh vực về ngoại trung, lĩnh vực về sản khoa, lĩnh vực về nhi khoa, lĩnh vực về hồi sức cấp cứu.
Nhưng trong đó thì có một lĩnh vực về chấn thương chỉnh hình, nhà có bác sĩ Vũ Giang An đang là phó giám đốc phụ trách khoa chấn thương chỉnh hình do bệnh viện tuyến huyện nên khoa chấn thương chỉnh hình điều trị cả khoa phẫu thuật thần kinh.
Trong những năm qua thì bác sĩ Sang An là một bác sĩ trẻ cũng dám nghĩ, dám làm và cũng đã đề xuất với ban giám đốc. Như là năm 2015, ban giám đốc chúng tôi cũng đã đề ra một cái chương trình là triển khai các kỹ thuật cao tại bệnh viện để mang cái dịch vụ kỹ thuật đến cho người bệnh, trong đó có lĩnh vực về chấn thương chỉnh hình, và bác sĩ An là người phụ trách về lĩnh vực này.
Chính vì vậy mà năm 2015 bắt đầu là chúng tôi cũng đã mời các thầy lên để hỗ trợ chuyên môn. Về con người thì là phải gửi con người về tuyến trung ương để các thầy đào tạo để nâng cao thêm cái chuyên môn để tiếp cận những cái kỹ thuật cao.
Cái ngày về công tác thì thật sự là một cái bất ngờ. Khi mà vào bệnh viện công tác thì là một cái bất ngờ mình, bởi vì khi đi học ở dưới trường đại học, thực tập ở những cái bệnh viện rất là lớn và thấy rằng công việc rất là nhộn nhịp, bệnh nhân rất là đông và cán bộ y tế thật sự là rất là vất vả.
Khi mà học trong trường thì mình cũng thấy yêu nghề hơn là lúc mình nghĩ đến nó. Bởi vì mình được học, mình được thấy thì mình thấy yêu nghề hơn. Được làm cái gì, được tham gia cái gì thì mình cho mình thấy rằng đấy là một cái gì rất là hấp dẫn.
Và cứ như thế, theo các anh các chị, đi trực cùng với các anh các chị, càng ngày mình càng thấy yêu nghề hơn. Và sau này cái thay đổi lớn nhất của mình là bắt đầu từ khi ban giám đốc cho mình đi học.
Khi mà vào bệnh viện được một năm thì đã được ban giám đốc quan tâm và cho đi đào tạo, lúc ấy gọi là chuyên khoa định hướng.
Khi mà đi học một năm chuyên khoa định hướng về thì mình thấy bản thân mình cũng thay đổi rất nhiều, cái suy nghĩ, cái nhìn nhận cũng như là những cái định hướng mà mình phải làm sau này.
Năm 2010, dưới sự hướng dẫn của các chuyên gia kỳ cựu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bác sĩ Vũ Giang An đã thực hiện thành công ca thay khớp háng và phẫu thuật nội soi tái tạo dây chằng chéo trước khớp gối cho bệnh nhân ngay tại Mộc Châu.
Đây là kỹ thuật đầu tiên được triển khai ở Sơn La.
Sau thành công đó, năm 2016, ứng dụng những kiến thức đã nghiên cứu học tập, thạc sĩ, bác sĩ Vũ Giang An đã cùng các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu thực hiện được kỹ thuật mới trong phẫu thuật chấn thương sọ não, phẫu thuật cột sống.
Với cái phẫu thuật nội soi tái tạo dây chằng chéo trước khớp gối thì bệnh viện Mộc Châu là bệnh viện đầu tiên của tỉnh Sơn La triển khai cái phương pháp phẫu thuật này, và tôi là người trực tiếp phẫu thuật.
Đưa tôi đến với cái phẫu thuật này thì phải nói nó ảnh hưởng từ năm 2010, sau khi tôi tốt nghiệp cao học chuyên ngành chấn thương chỉnh hình ở Học viện Quân y 103 và có một năm học tập ở tại Bệnh viện Việt Đức.
Thấy rằng là cái lượng bệnh nhân đứt dây chằng chéo trước mà các thầy phẫu thuật rất là nhiều là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là theo các thầy ngoài học lý thuyết thì khám bệnh nhân trước mổ, khám bệnh nhân sau mổ, vân vân.
Và sau đó về đây thì tôi mới thấy rằng là ở Mộc Châu cũng rất là đông cái bệnh nhân đứt dây chằng chéo trước.
Ở Mộc Châu thì hầu như khi người ta bị tổn thương nó đã cũ rồi, đã vài tháng rồi người ta mới đến khám, thậm chí là 1-2 năm rồi, cho nên các triệu chứng nó rất là rõ, rất là điển hình.
Thì tôi cứ khám xong thì tôi lại đưa ra một cái chẩn đoán dựa trên các cái triệu chứng lâm sàng như vậy và hướng dẫn tư vấn cho bệnh nhân là cái bệnh này là nghĩ đến cái gì, phải chữa như nào và làm giấy cho người ta chuyển về Hà Nội.
Hầu hết trong số đó bệnh nhân người ta đi và người ta được phẫu thuật ở bệnh viện Việt Đức và bệnh viện 103, chúng tôi thường chuyển một trong hai bệnh viện đấy.
Nhưng trong số đó thì cũng có bệnh nhân mà người ta xuống khám rồi, người ta biết rồi, người ta không phẫu thuật và người ta lại về vì cái lý do duy nhất là vì lý do khó khăn về kinh tế, khó khăn về cái điều kiện gia đình.
Về như thế thì cứ mỗi ngày bệnh nó lại một nặng lên, nặng lên thì người ta lại đến đây người ta khám lại.
Có những bệnh nhân mà theo đuổi khám đi khám lại đến 4 5 năm và chúng tôi mới thấy được rằng cái việc này chúng ta cần phải làm.
Có nhiều bệnh nhân khó khăn như vậy, người ta không chấp nhận phẫu thuật ở dưới kia mà chúng ta làm ở đây chắc chắn là người ta đồng ý ngay.
Chúng ta sẽ giải quyết được.
Cho bệnh nhân rất là nhiều, cũng như là tự mình khẳng định được mình, cũng như là nâng cao được cái chất lượng chuyên môn cho bệnh viện. Cái sự hỗ trợ của bệnh viện.
Việt Đức, bệnh viện 103 thì đã triển khai được cái thay khớp háng toàn phần, rồi mổ nội soi tái tạo dây chằng khớp gối.
Và đến cuối năm 2016, với sự hỗ trợ của khoa phẫu thuật thần kinh 1 đã hỗ trợ cho công tác đào tạo một kíp phẫu thuật về thần kinh gồm hai bác sĩ phẫu thuật, một bác sĩ gây mê và một điều dưỡng về dụng cụ.
Hiện nay thì kíp này đã triển khai được và đến đầu tháng 12 năm 2016 thì cái ca phẫu thuật sọ não đầu tiên đã triển khai tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Và đến nay thì đã có hơn 20 ca phẫu thuật cấp cứu đã triển khai ở tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Cái lần phẫu thuật đầu tiên là hai bệnh nhân đã bị từ rất lâu rồi và người ta không có điều kiện xuống Hà Nội phẫu thuật.
Chúng tôi làm bệnh án vào đây và có liên lạc với các thầy, được các thầy rất là ủng hộ.
Khi trong quá trình phẫu thuật thì đã luôn được hỗ trợ của các thầy.
Ở tuyến trung ương về vấn đề các thầy tham vấn cho về chuyên môn và chỉ đạo từ xa.
Sau đó thì chúng tôi triển khai và hiện nay thì rất nhiều bệnh nhân sau khi phẫu thuật xong thì là bệnh nhân đã trở lại sinh hoạt cuộc sống gần như bình thường.
Tại vì phẫu thuật sọ não là một trong những phẫu thuật cấp cứu.
Quãng đường chúng ta vận chuyển từ đây đến Hà Nội là mất khoảng 3 tiếng rưỡi đến 4 tiếng.
Tính cái thời gian mà để cứu sống bệnh nhân từ lúc bị chấn thương sọ não cho đến lúc chuyển đến tuyến trung ương thì là sẽ mất đi thời gian vàng.
Và cái thời gian này thì rất quan trọng để một là cứu sống người bệnh, hai nữa là giảm di chứng cho người bệnh, và cái chính nữa là cái nâng cao chất lượng điều trị và giảm cái chi phí cho xã hội và gia đình.
Việc triển khai thành công kỹ thuật khó đã đánh dấu một bước tiến mới.
Từng bước làm chủ những kỹ thuật cao, hiện đại trong sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân của tập thể y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Còn với người thầy thuốc tận tụy, hết lòng vì người bệnh, thạc sĩ, bác sĩ.
Vũ Giang An được Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam vinh danh là một trong 10 thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu toàn quốc năm 2000.
Cái mà tôi được lớn nhất sau 16 năm công tác cho đến thời điểm này đó là tôi thấy rằng đó là cái tình cảm quý trọng của đồng nghiệp ở tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu dành cho tôi.
Đấy là một cái niềm hạnh phúc rất là lớn.
Cái thứ hai đó là được các đồng nghiệp trong cùng chuyên ngành ở trên địa bàn tỉnh Sơn La biết đến và tin tưởng.
Các anh các chị vẫn gửi người nhà bị các cái bệnh chấn thương phẫu thuật mà ở chỗ các anh các chị chưa làm được về đây cho tôi làm tại Mộc Châu.
Thì tôi thấy đấy là cái gọi là cái phần thưởng lớn nhất cho cá nhân tôi sau 16 năm công tác.
Cách đây 2004, chị bị tai nạn rơi từ trên cây xoài xuống.
Hôm trước hôm sau được đưa lên bệnh viện Mộc Châu điều trị.
Được trực tiếp là bác sĩ An khám và đi chụp chiếu.
Xong là về bác bảo là giới thiệu đi Việt Đức, nhưng mà do điều kiện gia đình khó khăn không đi được.
Thế ở lại đây tục điều trị ở bệnh viện Mộc Châu.
Được một tháng bó bột ở đây xong bắt đầu gia đình đón về nhà.
Cũng nhờ các bác sĩ bảo cách điều trị tập tành ở nhà. Vào năm thứ tư, thứ năm đấy thì mới tập đi tập tành.
Đối với cái thế hệ trẻ như bọn mình thì bác sĩ An là một cái thế hệ đàn anh đi trước rất là đáng ngưỡng mộ.
Về mặt chuyên môn thì rất là chắc, làm công việc rất là trôi chảy, xử lý công việc rất là nhanh, gọn, chính xác.
Về cách cư xử với bệnh nhân, anh cư xử có thể nói bằng dùng một từ thôi, đó là bằng cả tấm lòng của mình.
Bởi vì là cái gì mà làm từ tấm lòng của mình nó rất là tuyệt vời.
Và mình cũng chỉ muốn dùng hai cái từ.
Bác sĩ Giang An là một bác sĩ phải có tâm, phải có đức.
Đối với tôi, bác sĩ Vũ Giang An là một người anh, một người đàn anh rất là nhiệt tình.
Anh luôn cố gắng để cho chúng tôi phát triển được tay nghề, cùng với đó là luôn hỗ trợ chúng tôi để chúng tôi có thể học hỏi hơn nhiều kiến thức mới.
Bác sĩ Nam, bác sĩ trẻ mà cũng được rất nhiều bệnh nhân tin yêu.
Vì viện này đã mổ được rất nhiều cái so với cái tuyến trung ương.
Như mổ sọ não rồi thay khớp háng, thay cột.
Sống hoặc là mổ các cái nối dây chằng chéo gối, đứt chằng chéo gối.
Làm rất có trách nhiệm và được uy tín.
Rất nhiều viện, các cái viện tỉnh quanh đây hoặc các huyện quanh đây là toàn về đây.
Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu không chỉ là nơi mà các cán bộ y tế giỏi về chuyên môn, giàu về y đức.
Mà còn là nơi hội tụ những tấm lòng nhân ái, yêu thương bệnh nhân, nhất là đối với các em nhỏ và gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Các chương trình thiện nguyện thể hiện sự quan tâm của cán bộ, nhân viên y tế bệnh viện cùng các đơn vị thiện nguyện, các tổ chức xã hội đối với các bệnh nhân nghèo hiện đang điều trị tại bệnh viện.
Một hoạt động san sẻ yêu thương mang ý nghĩa nhân văn cao cả để phần nào đó giúp những người bệnh sớm chiến thắng bệnh tật và trở lại bên gia đình thương yêu.
Mình vừa bị mổ sọ não, cũng chưa phụ giúp được vợ.
Vợ cũng bị mổ ruột thừa mà con cũng mổ ruột thừa, gia đình rất là khó khăn.
Trước kia thì tôi là lao động chính trong gia đình, sau khi bị tai nạn, sức khỏe giảm sút, công việc làm ăn trong gia đình chủ yếu bây giờ phụ thuộc vào vợ.
Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu quan tâm đến tôi, các y bác sĩ đến thăm, động viên, tặng quà cho gia đình tôi.
Rất là cảm ơn tập thể y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Cái điều đầu tiên tôi mong muốn đó là Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu làm sao mà cứ mỗi ngày lại có thêm những cái nhân lực trẻ, có thêm những bác sĩ giỏi, bác sĩ yêu nghề.
Ở mỗi lĩnh vực, mỗi chuyên khoa và dần dần rồi chuyên khoa nào cũng có.
Để tất cả các lĩnh vực, các chuyên khoa với những cái trường hợp bệnh nhân khó, dần dần dần dần các bác sĩ sẽ xử lý được ở tại địa phương.
Bắt đầu từ tháng 2 thì bệnh viện đã phát động một cái trình.
Thi đua, trong đó có ngày 27 tháng 2 ngày Tổ quốc Việt Nam và ngày 19 tháng 5 là ngày sinh nhật Bác.
Và đến sau 19 tháng 5 thì sẽ có sơ kết và sẽ có khen thưởng đối với các cá nhân đạt thành tích tốt và các khoa phòng có những thành tích tốt trong cái cuộc thi đua khen thưởng này.
Mục đích là để cho cán bộ nâng cao hơn được cái tinh thần phục vụ cho người bệnh và thấm nhuần lời dạy của Bác là lương y như từ mẫu và nâng cao được chất lượng điều trị, phục vụ được tốt cho người bệnh về công tác khám chữa bệnh tại địa phương.